Sau một đêm, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã phát hiện thêm 50 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca nhiễm từ khi dịch khởi phát ở địa phương này vào ngày 23 tháng 6 đến nay là 247 ca.
Ngoài ra, thì Phú Yên cũng đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên do COVID-19, trú tại huyện Sơn Hòa.
Bệnh nhân này có tiền sử tai biến mạch máu não 6 năm, từ khoảng ngày 5 tháng 5 năm 2000.
Bệnh nhân trong tình trạng sống thực vật. Bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 29 tháng 6.
Và được điều trị tại khu cách ly điều trị của Trung tâm Y tế huyện Sơn Hòa. Đến tối ngày 2 tháng 7 thì tử vong.
Từ sáng nay mùng 3 tháng 7 đến ngày mùng 5 tháng 7, Tuy Hòa, nơi có ca nhiễm lớn nhất tỉnh Phú Yên với 164 ca.
Đã tiến hành khử khuẩn toàn thành phố. Đây là chiến dịch phun khử khuẩn lớn nhất ở địa phương.
Với sự tham gia của Quân khu 5 và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Phú Yên.
bên cạnh đó một trong những bệnh nhân đã bị bệnh
Một trong những công tác Phú Yên triển khai sáng nay là đồng loạt tiến hành xét nghiệm tại các điểm có ca dương tính mới.
Và xét nghiệm cho thí sinh và cán bộ giáo viên coi thi tại các điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trên địa bàn tỉnh.